Bộ Tài chính cho biết đã trình chính phủ dự thảo nghị định gia hạn thời hạn nộp thuế và tiền thuê đất.
Để hỗ trợ kịp thời cho doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Thời gian doanh nghiệp được chậm nộp sắc thuế này là 5 tháng, kể từ ngày kết thúc thời hạn nộp thuế thu nhập doanh nghiệp theo quy định.
Trường hợp doanh nghiệp tổ chức đã thực hiện nộp số thuế thu nhập doanh nghiệp còn phải nộp theo quyết toán của năm 2015.
Vào ngân sách nhà nước thì doanh nghiệp tổ chức được bù trừ với số phải nộp của các loại thuế khác.